Sáng 21 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và công tác nhân sự trình Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Nhiệm ký 2020-2025, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc làm việc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn lực lượng công an tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Bảo vệ thành quả cách mạng đã đạt được, giữ vững được an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục chấn chỉnh tổ chức, kiện toàn bộ máy, tinh, gọn, mạnh.
Cùng tham dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo các ban ngành cơ quan trung ương.
Bộ Chính trị cơ bản nhất trí với dự thảo các văn kiện và công tác nhân sự.
trình đại hội đại biểu đảng bộ công an trung ương lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bộ Chính trị nhấn mạnh, Đảng bộ Công an cần đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Gắn bó chặt chẽ, mật thiết với nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xây dựng lực lượng theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Lực lượng công an cần nhận thức sâu sắc vai trò, vị trí, tầm quan trọng.
Từ đó thấy rõ trách nhiệm nghĩa vụ thiêng liêng, nhưng cũng là vinh dự của lực lượng công an nhân dân.
Công an phải phối hợp tốt với quân đội.
Tôi có nói vui là hai cái cánh của một con chim, chim hòa bình, bay sao cho đẹp.
Người ta vẫn nói là thanh kiếm và lá chắn.
Để giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Tạo điều kiện môi trường để xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng có cách nói đây là thanh kiếm và lá chắn.
Không thể không có được.
Không ai thay thế được.
Và cũng không thể hình dung được đất nước sẽ thế nào nếu không có lực lượng công an giữ gìn, bảo vệ.
Tạo môi trường thuận lợi.
Để xây dựng và phát triển đất nước.
Cái này nó cũ chả có gì mới cả.
Nhưng mà vào lúc này tôi thấy cần thiết cần phải nhắc lại.
Thấy vị trí, vai trò, tầm quan trọng của nó.
Từ đó để thấy cái trách nhiệm, cái nghĩa vụ thiêng liêng.
Nhưng mà cũng là điều vinh dự của công an, của quân đội.
Nhìn lại nhiệm kỳ vừa qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước biểu dương, đánh giá cao.
Đồng thời mong muốn lực lượng công an tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Bảo vệ thành quả cách mạng đã đạt được.
Lực lượng công an cần có chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Giữ cho được an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục chấn chỉnh tổ chức, kiện toàn bộ máy tinh, gọn, mạnh.
Riêng cái sắp xếp tổ chức thôi gần như là một cuộc cách mạng.
Tôi nói là gần như là thôi nhé.
Chứ lúc đầu đưa ra cũng nhiều ý kiến lắm đấy.
Và cũng khó tin là làm được lắm đấy.
Nhưng rồi quyết tâm.
Và các đồng chí cũng phòng chống tham nhũng ngay trong ngành công an.
Một loạt tướng tá bị xử lý như thế đấy.
Tướng cũng đi chỉ huy đánh bạc rồi, rồi là bây giờ đi tù đấy.
Rồi vụ nhôm là cái gì?
Tù như thế, các thứ xử lý như thế.
Mà không có lực lượng công an là làm sao mà điều tra được.
Đó.
Những dấu ấn như thế là rất là tốt.
Và phải kiên quyết làm mạnh hơn nữa đấu tranh chống tiêu cực, tham nhũng, hư hỏng.
Vừa qua chúng ta đã làm được một bước.
Lấy lại được một chút lòng tin của dân.
Nhưng mà chưa ăn thua gì.
Phải tiếp tục đấu tranh làm trong sạch Đảng, trong sạch bộ máy nhà nước, hệ thống chính trị.
Giữ gìn cái phẩm chất đạo đức của người công an.
Nội bộ đoàn kết, thương yêu nhau.
đồng mỹ thư chủ tịch nước lưu ý
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý.
Lực lượng công an cần tiếp tục đổi mới phương thức hoạt động phù hợp với thực tiễn công tác, chiến đấu trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Chủ động làm tốt công tác nắm, nghiên cứu, dự báo tình hình, tham mưu chính xác về chủ trương, giải pháp, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương phải là đợt sinh hoạt sâu rộng để từ đó phát động một phong trào mới với khí thế mới trong lực lượng công an nhân dân.
nhưng nó xảy ra thì mình không bị động bất ngờ tuyệt đối không được thỏa mãn nhất là không được tự mãn cho là mình như thế là rồi sinh ra chủ quan mất cảnh giác nguy hiểm lắm
cái này là sống còn của chế độ chứ không phải chuyện đùa
Đối với nhân dân thì phải là con em của nhân dân, tuyệt đối khiêm tốn, học hỏi nhân dân, tất cả vì dân. Đừng cậy chức cậy quyền, dùng tiền, dùng nghiệp vụ mà làm bậy, làm xấu.
Cuối cùng thì với cái sự chuẩn bị của chúng ta như thế này, thì khi ra đại hội phát huy dân chủ, thảo luận.
Thật tốt, thống nhất cao, ra nghị quyết, đặc biệt là sau đấy phải phát động một cái phong trào mới, khí thế mới, bước vào một cuộc chiến đấu mới.
Có thể nói là đại hội này là một dấu mốc quan trọng được không? Là một bước chuyển lịch sử được không?
Cái yêu cầu đặt ra cho cái đại hội là như thế.
Để lại một dấu ấn tốt đẹp, mở ra một cái giai đoạn phát triển mới, chứ không phải bằng lòng đến đây.
Nếu như thế thì mới gọi là thành công tốt.